Đất nước ta đang bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Trong giai đoạn này, Đảng ta luôn coi trọng vấn đề xây dựng và phát triển văn hóa, con người Việt Nam.
Đáp ứng được những yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Vâng, việc xây dựng con người Việt Nam phát triển toàn diện không phải là của riêng từng bộ ngành.
Mà là nhiệm vụ chung đòi hỏi sự vào cuộc của các cấp các ngành, toàn hệ thống chính trị.
Và cần được tiến hành thường xuyên, liên tục với nhiều giải pháp đồng bộ. Chức năng cơ bản của văn hóa nghệ thuật.
Động nhanh mạnh tới công chúng Việt Nam mà còn có tác động tới bạn bè quốc tế. Nắm bắt được vai trò đó, nhiều năm qua, Cục Nghệ thuật Biểu diễn đã tổ chức nhiều chương trình hành động.
Với chất lượng nội dung và nghệ thuật cao, góp phần xây dựng hình thành nhân cách con người Việt Nam trong thời đại mới. Bài viết của Tổng Bí thư thì diễn ra trong một bối cảnh hết sức đặc biệt và bài viết này hướng đến Đại hội 13 và đưa nhiều vấn đề liên quan.
Nước trong phát triển trong thời gian tới, đặc biệt là về văn hóa nghệ thuật. Và để phát huy cái vai trò của văn hóa thì trước hết chúng ta cũng nhận thấy là văn hóa là thành tố rất lớn trong việc phát triển kinh tế và phát triển đất nước.
Văn hóa là gì? Kết tinh của văn hóa là lòng yêu nước của dân tộc, và bản sắc văn hóa Việt Nam chính là bản sắc của lòng yêu nước.
Vai trò và giá trị của những tác phẩm nghệ thuật trong việc hình thành nhân cách con người.
Xây dựng nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc là điều không cần bàn cãi.
Tuy nhiên, Việt Nam đang bước vào thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế mạnh mẽ.
Các hoạt động văn hóa đang gặp phải vô vàn thách thức khó khăn.
Đòi hỏi những người hoạt động trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật phải không ngừng phấn đấu học hỏi.
Vượt qua mọi chướng ngại, hoàn thiện bản thân. Khó khăn chính là trước hết là phải có những chương trình hấp dẫn, kịch bản sân khấu hấp dẫn mà lại mang tính giáo dục cao, nhưng phải qua các hoạt động nghệ thuật, ví dụ như qua các vở diễn, ví dụ như trong thời gian vừa qua thì Nhà hát Tuổi Trẻ có những vở diễn như Bộ Cảnh Phục nêu gương hình tượng chiến sĩ người công an nhân dân, Nhà hát Cải Lương thì có vở Bão Ngầm.
Rất nhiều đơn vị có nhiều chương trình, đặc biệt trong năm 2020 thì là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã tổ chức nhiều chương trình nghệ thuật đặc biệt. Trong suốt quá trình lãnh đạo, Đảng ta luôn coi vấn đề xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước là một trong những nhiệm vụ tổng quát phát triển trong những năm tiếp theo.
Để làm được điều này, cần tạo điều kiện khuyến khích sự tìm tòi sáng tạo của đội ngũ văn nghệ sĩ.
Để có nhiều tác phẩm có giá trị tư tưởng và nghệ thuật, nâng cao các hoạt.

Văn hóa nghệ thuật thực sự trở thành nền tảng tinh thần vững chắc của xã hội.
Là sức mạnh nội sinh quan trọng bảo đảm sự phát triển bền vững và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Vì mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.